Trước những diễn biến phức tạp về tình trạng ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội trong thời gian gần đây.
Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội đã có kế hoạch tăng cường lực lượng triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị vào các giờ cao điểm.
Từ ngày 19 tháng 10 năm 2015 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2016, hàng ngày buổi sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, buổi chiều từ 16 giờ đến 19 giờ 30 phút.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt và công an các quận huyện thị xã tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ chỉ huy, điều khiển, hướng dẫn phân luồng bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Trọng tâm là các tuyến đường phố xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông và vi phạm trật tự đô thị.
Cán bộ chiến sĩ tuần tra kiểm soát, giữ gìn trật tự công cộng của cảnh sát trật tự, 200 chiến sĩ cảnh sát cơ động phối hợp với toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự, công an phường, đồn trạm thị trấn và bảo vệ dân phố, tự quản thanh niên tình nguyện, hướng dẫn phân luồng tại các tuyến đường phố trên địa bàn vào những giờ cao điểm.
Chỉ huy các phòng cảnh sát trật tự, cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt, trung đoàn cảnh sát cơ động, chỉ huy công an các quận và công an các huyện Hoài Đức, Chương Mỹ trực tiếp ra hiện trường kiểm tra, đôn đốc cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ được phân công.
Các lực lượng tập trung chủ yếu vào công tác hướng dẫn phân luồng, vận động người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Bên cạnh đó, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông, kịp thời chỉ đạo xử lý giải quyết ngay những trường hợp để tai nạn giao thông xảy ra, không để các vụ tai nạn giao thông là nguyên nhân gây ra ùn tắc giao thông.